Hiện nay đã bắt đầu vào thời điểm chính vụ thu hoạch quả thanh long để tiêu thụ và xuất khẩu.
Tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn và cửa khẩu Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Đã xuất hiện tình trạng ùn ứ thanh long chờ xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Từ ngày 15 tháng 10, hiện tượng các xe hàng nông sản dồn về các cửa khẩu xuất khẩu sang Trung Quốc tăng đột biến.
Hiện tượng này bắt nguồn do từ ngày 12 tháng 10, khi lực lượng hải quan Trung Quốc đưa vào áp dụng hệ thống kiểm tra.
Giám sát toàn bộ quy trình hàng hóa nhập khẩu.
Trước tình hình trên, Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương khuyến cáo và đề nghị các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây.
Đặc biệt là thanh long sang thị trường Trung Quốc, cần theo dõi sát diễn biến hoạt động xuất khẩu nông sản nói chung.
Và thanh long nói riêng qua các tỉnh biên giới phía Bắc để chủ động kế hoạch sản xuất, đóng gói, giao nhận hàng hóa.
Điều tiết, giãn tiến độ vận chuyển và giao hàng tại khu vực cửa khẩu trong thời điểm hiện nay.
Để giảm thiểu ùn tắc và bảo đảm chất lượng hàng hóa, chủ động phân loại và tổ chức đóng gói ngay tại nơi sản xuất.
Đáp ứng yêu cầu của đối tác nhập khẩu, đồng thời nghiêm túc thực hiện các quy định về truy xuất nguồn gốc, kê khai vùng trồng.